Tết Chôl Chnăm Thmây được xem là lễ hội lớn nhất trong năm của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Không những vậy, đây còn là nét đẹp văn hóa không thể thiếu trong đời sống của đồng bào dân tộc Khmer.
Năm nay, bà con Khmer Trà Vinh đón mừng năm mới với nhiều thắng lợi và niềm vui mới.
Tết Chôl Chnăm Thmây vừa là ngày mở đầu năm mới, mở đầu thời vụ.
Cũng là ngày hạnh phúc tươi vui nhất trong năm của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Trong khoảng 1.200.000 đồng bào Khmer sinh sống ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trà Vinh là một trong những tỉnh có số lượng người dân tộc Khmer Đông chiếm trên 300.000 người.
Những năm qua, đảng ủy chính quyền địa phương đã có nhiều nỗ lực trong thực hiện các chính sách.
Chương trình, dự án hỗ trợ đồng bào Khmer nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Hầu hết các tuyến đường giao thông liên xã, liên ấp trên địa bàn đều được nhựa hóa, bê tông hóa.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước các cấp.
Thì thông qua các chương trình chính sách của dân tộc.
Thì bộ mặt nông thôn ngày nay thì được bê tông hóa với nhựa hóa.
Thì các trường trạm, các tuyến đường trường trạm, trường học, cái nước sạch đó là càng ngày càng khởi sắc hơn.
Là một trong những quyện nghèo của tỉnh Trà Vinh.
về nguyện trà cú vào dịp tết vô năm của đồng bào khmer

Trà Cú ngày nay đã dần xóa đi khái niệm dùng nông thôn sâu, toàn diện dùng đồng bào dân tộc ngày càng khởi sắc.
Trong năm qua, toàn quyện tiếp nhận triển khai thực hiện 103 công trình về điện.
Giao thông, thủy lợi, nước sạch, trường học, y tế, chợ, nhà cộng đồng với tổng kinh phí hơn 92 tỷ đồng.
Từ các nguồn giống đầu tư, năm 2018, toàn quyện đã chuyển đổi được 950 hectare đất trồng lúa kém hiệu quả.
Sang các loại cây trồng vật nuôi khác, giúp bà con chọn cây trồng hiệu quả.
Quyện chỉ đạo xây dựng và nhân rộng 53 mô hình sản xuất hiệu quả kinh tế cao.
Qua đó góp phần nâng giá trị sản xuất bình quân trên 1 hectare đất lên 118 triệu đồng.
Cái nghèo cái khó thật sự đã không còn là nỗi ám ảnh luôn đè nặng lên huyện nghèo 30A của chính phủ.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy nội lực, kết hợp với việc.

Hỗ trợ của ngân sách nhà nước, các tổ chức kinh tế xã hội trong và ngoài nước.
Tập trung hoàn chỉnh cơ sở hạ tầng, phát triển sản xuất, rồi xóa đói giảm nghèo bền vững.
Một mùa Chôl Chnăm Thmây nữa lại về với đồng bào Khmer Nam Bộ.
Sự đổi thay của Phum Sóc hôm nay là niềm tin của bà con Khmer đối với đảng.
Nhà nước trên con đường dương tới ấm no, hạnh phúc.